Việc tăng cường kiểm tra, giám sát thường xuyên hoạt động của Quỹ tín dụng nhân dân là rất cần thiết.
Vừa phát huy hiệu quả của tổ chức này nhưng đồng thời kiểm soát rủi ro có thể phát sinh.
Ảnh hưởng đến hoạt động chung của hệ thống.
Theo báo cáo của Hiệp hội Quỹ tín dụng Nhân dân Việt Nam, tính đến nay,
Toàn hệ thống quỹ tín dụng nhân dân có gần 1.200 quỹ, hoạt động tại 57 tỉnh thành phố.
Số thành viên tham gia Quỹ tín dụng nhân dân là khoảng 1.551.000 thành viên.
Bình quân trên 1.310 thành viên một quỹ.
Tổng nguồn vốn của các quỹ tín dụng nhân dân đạt gần 118.270 tỷ đồng.
với số vốn điều lệ gần 4.550 tỷ đồng.
Tổng dư nợ cấp tiến dụng gần 89.056 tỷ đồng, chiếm 79,1% tổng nguồn vốn.
Nợ xấu chiếm tỷ lệ 1,07%, thấp hơn tỷ lệ nợ xấu toàn hệ thống tổ chức tín dụng.
Hoạt động của các quỹ tín dụng nhân dân chủ yếu là hỗ trợ lẫn nhau về vốn.
Cho phát triển sản xuất kinh doanh, dịch vụ đời sống tại địa bàn xã phường.
Vai trò của quỹ tín dụng trong việc như vậy là phát triển kinh tế địa phương.
Cũng có một cái vai trò rất là quan trọng.
Cùng với Ngân hàng Nông nghiệp Phát triển Nông thôn chi nhánh Nhâm Thanh.
Quỹ tín dụng hiện nay là đã cho vay dư nợ thành viên.
Hiện nay là đối với tổng thành viên của quỹ tín dụng là trên 1.300 thành viên.
Chiếm khoảng xấp xỉ là gần 50% tổng số hộ trong xã.
Nhưng mà cái nhu cầu sử dụng vốn là đối với các.
Thành viên này cũng rất là lớn.
Mà thành viên vay vốn tín dụng thì cũng rất là thuận lợi.
Như vậy là thủ tục thì nhanh gọn mà cán bộ tín dụng thì trực tiếp người địa phương.
Nên là cái vấn đề là khi mà thành viên có nhu cầu vay vốn thì giải quyết rất nhanh chóng.
Các thành viên cũng rất phấn khởi trong việc vay vốn để đầu tư là sản xuất kinh doanh.
Rồi ổn định đời sống.
Tuy nhiên, tại một số tỉnh thành phố vẫn còn tồn tại các quỹ tín dụng nhân dân.
Hoạt động chưa hiệu quả, yếu kém, thậm chí là vi phạm pháp luật.
Tỷ lệ nợ xấu của hệ thống quỹ tín dụng nhân dân không cao.
Nhưng tại một số quỹ tín dụng nhân dân, tỷ lệ này ở mức khá cao.
Tỷ lệ dư nợ cho vay huy động vốn tương đối cao so với trung bình toàn hệ thống tổ chức tiến dụng.
Tiêm ẩn rủi ro thanh khoản.
Một số quỹ vẫn còn tình trạng vi phạm các quy định về bảo đảm an toàn.
Có xu hướng xa rời bản chất và mục tiêu của mô hình quỹ tín dụng nhân dân.
Không còn tính liên kết cộng đồng và chạy theo mục tiêu lợi nhuận.
Việc mà tham gia vào cái hỗ trợ chức năng kiểm tra giám sát của Ngân hàng Nhà nước.
Đối với các quỹ tín dụng và tham gia sâu hơn vào cái tiến trình tái cơ cấu.
Đối với các tổ chức tín dụng yếu kém và được kiểm soát đặc biệt.
Và trong đó thì có quỹ tín dụng nhân dân.
Thì cái vai trò mà yêu cầu tham gia và hỗ trợ và xử lý thì cũng được đặt ra.
Các quỹ tín dụng nhân dân hiện nay gần như chỉ quan tâm cung cấp các khoản vay phục vụ.
Mục đích sản xuất kinh doanh chứ chưa thực sự chú trọng đến các khoản vay phục vụ tiêu dùng.
Nhu cầu khẩn cấp của hộ gia đình.
Do đó vẫn còn tình trạng hộ gia đình phải đi vay tín dụng đen làm ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động của Quỹ tín dụng nhân dân.
Theo các chuyên gia tài chính, các quỹ tín dụng nhân dân cần tự ra soát lại toàn bộ.
Từ chất lượng hội đồng quản trị, ban kiểm soát, giám đốc, địa bàn hoạt động.
Việc xử lý vốn điều lệ, vốn góp và đặc biệt là những hoạt động nghiệp vụ.
Qua đó xây dựng phương án cơ cấu lại hoạt động, đồng thời báo cáo Ngân hàng Nhà nước.
Để giám sát việc thực hiện cơ cấu lại cho phù hợp với quy định. Về cái an toàn hoạt động.
Cùng với những giải pháp của Ngân hàng Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 06 CTTTG.
Về tăng cường giải pháp nhằm bảo đảm an toàn hoạt động, củng cố vững chắc hệ thống quỹ tín dụng nhân dân.
Một số quỹ tín dụng nhân dân thời gian qua hoạt động yếu kém.
Có biểu hiện xa rời tôn chỉ và mục đích hoạt động, vi phạm pháp luật.
Ảnh hưởng đến ổn định chính trị, trật tự xã hội và an toàn hoạt động của quỹ tín dụng nhân dân.
Ở một số nơi, chính quyền địa phương các cấp còn thiếu sự quan tâm phối hợp.
Trong công tác quản lý nhà nước, xử lý kịp thời sai phạm.
Việc ban hành chỉ thị chấn chỉnh hoạt động của Quỹ tín dụng nhân dân.
Từ Thủ tướng Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước với các giải pháp đồng bộ.
Được kỳ vọng sẽ đưa mô hình tổ chức này hoạt động an toàn và hiệu quả hơn.
Thưa quý vị, luật quản lý thuế số 38 đã được Quốc hội thông qua.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7.
Năm 2020, một trong những điểm mới nổi bật của luật quản lý thuế số 38.
Đó là luật hóa quy định về hóa đơn điện tử đã được chính phủ quy định.
Tại Nghị định số 119 quy định về hóa đơn điện tử khi bán hàng hóa.
Cung cấp dịch vụ, việc mở rộng áp dụng hóa đơn điện tử cơ bản hoàn thành.
Trong năm 2019 ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và các thành phố lớn.
Đây là một trong các nhiệm vụ trọng tâm chủ yếu năm 2020.
Đã được Chính phủ chỉ đạo tại nghị quyết số 01 nqcp.
Ngày 1 tháng 1 năm 2019 về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu thực hiện kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Việc áp dụng hóa đơn điện tử giúp tiết kiệm chi phí cho doanh nghiệp và cho toàn xã hội.
Giúp cơ quan thuế xây dựng cơ sở dữ liệu về hóa đơn, cơ quan thuế và các cơ quan khác.
Của nhà nước không tốn nhiều chi phí, thời gian đối chiếu hóa đơn như hiện nay.
Từ đó góp phần ngăn chặn kịp thời hóa đơn của các doanh nghiệp bỏ trốn, mất tích.
Ngăn chặn tình trạng gian lận thuế, trốn thuế, bảo đảm hoàn thành mục tiêu trong công tác.
Quản lý thuế là thu đúng, thu đủ, thu kịp thời vào ngân sách nhà nước và tạo được sự đồng thuận.
Cao trong cộng đồng doanh nghiệp, người nộp thuế. Theo một tính toán mà tôi được biết thì việc sử dụng hóa đơn điện tử thì sẽ giúp cho các cái doanh nghiệp tiết kiệm được thời gian, giảm tới 70% các bước quy trình phát hành và đến 90% các tranh chấp liên quan đến hóa đơn, rút ngắn tới 99% thời gian thanh toán, quản lý các hóa đơn và tiết kiệm đến 80% chi phí cho mỗi hóa đơn. Những con số này thực sự là những con số có ý nghĩa cách mạng trong hoạt động của doanh nghiệp.
Theo số liệu thống kê của Cục Thuế thành phố Hà Nội, tính đến thời điểm hiện tại.
Cục Thuế thành phố Hà Nội đã triển khai kết nối thông tin giữa cơ quan thuế với các doanh nghiệp trên địa bàn.
Với 98,4% doanh nghiệp đã thực hiện khai thuế qua mạng, 95,34% doanh nghiệp đã nộp thuế điện tử.
Hầu hết các doanh nghiệp đã có thói quen tương tác qua môi trường điện tử với cơ quan thuế.
Bên cạnh đó, xu hướng giao dịch mua bán hàng hóa dịch vụ, thanh toán bằng hình thức điện tử ngày càng phát triển.
Đây là điều kiện rất thuận lợi để phát triển hóa đơn điện tử. Trong cái quá trình triển khai thực hiện thì phải nói là cái nghị định 119 ấy là có một cái diện tác động rất là lớn. Ở đây nó có một cái sự khác biệt có thể nói là căn bản ở cái chỗ, tức là trước đó từ năm 2011 đến năm 2018 thì cũng đã áp dụng hóa đơn điện tử, tuy nhiên là chỉ những cái đơn vị, những cái doanh nghiệp người nộp thuế mà có đủ điều kiện.
Về trang thiết bị cũng như là cái hạ tầng để mà đáp ứng được thì mới sử dụng được hóa đơn điện tử.
Tuy nhiên theo Nghị định 119 thì đến hết năm hai đến tháng 10 năm 2020 là cơ bản, tức là phải chuyển đổi toàn bộ.
Trải qua 2 năm thì tôi thấy là cái thuận lợi của hóa đơn điện tử đem lại cho doanh nghiệp thì rất là lớn.
Tuy nhiên rằng là không phải doanh nghiệp nào cũng biết về cái thuận lợi đó và cũng đã sẵn sàng để chuyển đổi ngay.
Thì nó có mấy cái rào cản. Thứ nhất là cái hành lang pháp lý của cái hóa đơn điện tử này nó chưa thực sự là đầy đủ.
Một số các tình huống đặc thù thì đang chưa có hướng dẫn cụ thể.
Thế thì vừa rồi thì Bộ Tài chính có ra một cái nghị định 119 và cái thông tư 68.
Thì về hành lang pháp lý của nó thì cũng tương đối rõ ràng hơn trong cái việc triển khai hóa đơn điện tử.
Thì tôi nghĩ rằng là trong thời gian tới thì cùng với lại sự thúc đẩy của các cơ quan thuế nhà nước.
Thì chắc chắn là hóa đơn điện tử sẽ được áp dụng rộng rãi tất cả các doanh nghiệp.
Nhằm giúp người nộp thuế, đặc biệt là các tổ chức doanh nghiệp tránh những rủi ro.
Khi cơ quan thuế triển khai áp dụng hóa đơn điện tử đồng loạt mà doanh nghiệp chưa ký được hợp đồng với nhà cung cấp dịch vụ.
Cục Thuế thành phố Hà Nội đã tích cực triển khai hóa đơn điện tử đến tất cả các doanh nghiệp trên địa bàn thủ đô.
Đồng thời, cơ quan thuế Hà Nội cũng đẩy mạnh tuyên truyền việc sử dụng hóa đơn điện tử trên địa bàn.
Sáng ngày 25 tháng 10 vừa qua, Cục Thuế thành phố Hà Nội đã tổ chức đợt tập huấn, hỗ trợ, hướng dẫn doanh nghiệp.
Thực hiện hóa đơn điện tử từ khâu đăng ký đến các khâu sử dụng và báo cáo về hóa đơn.
Cục Thuế tp Hà Nội cũng sẽ phối hợp làm việc với các nhà cung cấp giải pháp về hóa đơn điện tử.
Với mục tiêu bảo đảm kết nối dữ liệu về hóa đơn điện tử phục vụ cho công tác quản lý thuế.
Trong giai đoạn vẫn đang sử dụng hóa đơn điện tử, chưa có kết nối dữ liệu với cơ quan thuế như hiện tại.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự.
Phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.